Tại buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Iran Ali Larijani vào chiều nay, Thủ tướng đã bày tỏ ấn tượng về sự phát triển của đất nước Iran tươi đẹp.
Đồng thời khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống hai nước Việt Nam và Iran, vui mừng về sự hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Chúc mừng những thành tựu to lớn của nhân dân Việt Nam trong thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Iran bày tỏ vui mừng lần đầu tiên được đến thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp.
Iran đánh giá rất cao chuyến thăm của các lãnh đạo cấp cao hai nước.
Năm qua, Iran đã thông qua đề án phát triển kinh tế 5 năm tới, trong đó có trọng tâm thu hút đầu tư nước ngoài vào hóa dầu, phát triển lĩnh vực nông nghiệp.
Iran đang thiếu nước, do đó nước này đang tìm cách quản lý tốt nhất nguồn nước, phát triển hệ thống thủy lợi, tưới tiêu.
Quan tâm phát triển lĩnh vực công nghệ thông tin, môi trường.
Là những lĩnh vực mà Iran hoàn toàn có thể hợp tác với Việt Nam.
Iran hoan nghênh chào đón, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Iran.
Nhất trí với các ý kiến của Chủ tịch Quốc hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Khuyến khích các doanh nghiệp Iran tăng cường khảo sát cơ hội làm ăn với Việt Nam, trao đổi các mặt hàng mà Việt Nam có thế mạnh.
Việt Nam sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm phát triển nông nghiệp với Iran.
Thủ tướng đề nghị Iran sớm có trả lời về đề nghị hợp tác về thương mại gạo giữa hai nước.
Đề nghị doanh nghiệp liên quan hai bên tham gia hợp tác sản xuất điện tại Việt Nam.
Việt Nam mong muốn hợp tác với Iran trong phát triển công nghiệp phụ trợ, sản xuất phụ tùng thiết bị.
Với quan hệ hữu nghị truyền thống, hai bên tăng cường hợp tác hơn nữa.
Nhất là trong các lĩnh vực dầu khí, viễn thông, điện lực.
Hai bên sẽ phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.